Rạng sáng nay, mưa lớn tố lốc mưa đá đã gây thiệt hại về người và tài sản ở các tỉnh miền núi phía Bắc như Lai Châu, Lào Cai và Yên Bái.
Tại Lai Châu, gió lốc đã làm khoảng 50 hộ dân, 9 phòng lớp học, nhà văn hóa, nhà đa năng, trạm y tế thuộc các huyện Tân Uyên, Nậm Nhùn, Mường Tè, Sìn Hồ bị bốc mái hư hỏng.
Rất may không có thiệt hại về người.
Một số diện tích hoa màu, cây ăn quả của người dân bị ảnh hưởng.
Trong đó nặng nhất là trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở xã Nậm Ban, huyện Nậm Nhùn.
Tổng thiệt hại ước tính ban đầu khoảng 1 tỷ đồng.
Hiện người dân cùng các cấp chính quyền đang khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lốc.
Chính quyền và các cơ quan chức năng cũng cảnh báo đến người dân cần chủ động các biện pháp phòng chống thiên tai, vì hiện tại ở Lai Châu đang là mùa mưa đá, gió lốc.
Tại Lào Cai, mưa lớn đã xảy ra chủ yếu ở các huyện Sapa, Bắc Hà, Simacai, khiến 70 ngôi nhà bị tốc mái và gần 10 hecta hoa màu bị thiệt hại.
Huyện Bắc Hà là địa phương thiệt hại nặng nề nhất.
Gió giật mạnh chạy dọc qua các xã Tả Văn Chư, Lùng Phình và Thải Giàng Phố, làm 242 hộ dân bị ảnh hưởng.
Ngôi nhà bị tốc mái, trong đó có 3 nhà bị tốc mái hoàn toàn, 48 nhà tốc mái từ 50 đến 70.
Có 5 hectare hoa màu và 3 hectare ngô bị lốc xoáy gây thiệt hại nặng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, chính quyền các cấp trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã huy động các lực lượng chức năng.
Nhanh chóng giúp người dân khắc phục hậu quả do mưa lớn và gió giật mạnh gây ra, đồng thời thống kê lên phương án hỗ trợ cho người dân.
Còn tại Yên Bái, mưa đá đã gây nhiều thiệt hại về tài sản, nhà cửa của nhân dân trên địa bàn hai huyện Văn Yên và Lục Yên.
Ước tính tổng thiệt hại 7,3 tỷ đồng.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, đã có 4 ngôi nhà của người dân bị sập đổ hoàn toàn.
Trong đó huyện Lục Yên có 3 nhà, huyện Văn Yên 1 nhà, 116 ngôi nhà bị tốc mái, mưa rông, gió lốc còn làm gãy đổ 200 hecta diện tích cây lâm nghiệp.
Hectare ngô bị gãy đổ, rất may không gây thiệt hại về người.
Hiện các địa phương đang tích cực chỉ đạo, huy động các lực lượng tại chỗ giúp nhân dân khắc phục thiệt hại do mưa đá gây ra.